Chương trình xin được tiếp tục với thông tin về cơn bão số 5 trên Biển Đông.
Thưa quý vị, vào hồi 16 giờ ngày hôm nay 11 tháng 9 thì vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,8 độ Vĩ Bắc.
Độ Kinh Đông, cách đảo Hải Nam của Trung Quốc khoảng 760 km về phía đông đông bắc.
Và sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên khoảng 80 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 10 đến 15 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 16 h ngày 12 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,8 độ Vĩ Bắc, 114,6 độ Kinh Đông.
Cách đảo Hải Nam khoảng 400 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9 từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên khoảng 110 km tính từ vùng tâm bão.
Do ảnh hưởng của cơn bão thì vùng biển phía bắc khu vực Bắc Biển Đông có mưa bão.
Gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, biển động mạnh.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, vùng gió mạnh cấp 6 trở lên.
Phía bắc vĩ tuyến 18,5 độ vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến 112,5 độ kinh đông.
Một thông tin đáng chú ý khác là vào chiều ngày hôm nay, ngày 11 tháng 9.
Cơn bão Mangkhut trên vùng biển Tây Bắc Thái Bình Dương đã đạt cấp siêu bão.
Với sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 16, tức là từ 185 cho đến 200 km một giờ.
Và siêu bão Mangkhut sẽ di chuyển hướng về khu vực Bắc Biển Đông trong khoảng 4 ngày tới.
Thưa quý vị, để chủ động ứng phó với cơn bão số 5 thì Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các bộ, ngành, các tỉnh, thành phố tập trung khẩn trương chỉ đạo triển khai thực hiện một số nội dung như sau. 1. Đối với khu vực trên biển, trên đảo và ven bờ, theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão trên các phương tiện thông tin đại chúng, thông báo hướng.
bản chương chỉ đạo triển khai thực hiện một số nội dung như sau
Theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, mưa lũ, thông tin cảnh báo kịp thời đến chính quyền và người dân để phòng tránh.
Triển khai phương án đảm bảo an toàn đê điều, hồ đập, hạ du hồ chứa và các công trình đang thi công.
Kiểm tra hướng dẫn giả soát, sẵn sàng phương án sơ tán người dân tại các vùng trũng thấp ven sông.
Ven biển, vùng nguy hiểm, vùng có nguy cơ sạt lở, vùng ngập sâu, chia cắt.
Các tỉnh miền núi kiểm tra rà soát những khu vực có nguy cơ lũ quét, sạt lở đất.
Thông báo cho người dân để chủ động phòng tránh.
Đối với hồ chứa thủy lợi, thủy điện, liên tục cập nhật tình hình.
Tính toán phương án vận hành liên hồ chứa thủy điện và căn cứ tình hình thực tế để chỉ đạo vận hành cho phù hợp.
Đối với hồ sung yếu có cửa van, điều tiết hạ thấp mực nước để đảm bảo an toàn.
Bố trí lực lượng thường trực tại các hồ để chủ động xử lý kịp thời.
thưa quý vị vào ngày hôm nay ngày mười một tháng chín năm hai nghìn mười tám
Thì Văn phòng Bộ Công an cũng đã có công điện số 03.
Ủy ban chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Công an các tỉnh thành phố Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định, Ninh Bình, Thanh Hóa.
Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế và thành phố Đà Nẵng.
Ban chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động, Cục Cảnh sát Giao thông, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cục Cảnh sát quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng về việc ứng phó.
Và nội dung của công điện như sau.
Để chủ động ứng phó với các tình huống, văn phòng của Bộ Công an.
Đề nghị Ban Chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu, phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn công an các đơn vị địa phương.
Chỉ đạo triển khai thực hiện một số nội dung như sau đây.
Thực hiện nghiêm túc công văn số 453 ngày 10 tháng 9 năm 2018 của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, chỉ đạo của Bộ Công an và chính quyền địa phương về công tác ứng phó.
Theo dõi chặt chẽ diễn biến trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Sẵn sàng lực lượng phương tiện tham gia ứng cứu khi có yêu cầu.
Tổ chức trực ban nghiêm túc 24 trên 24 giờ, thực hiện chế độ thông báo về Văn phòng Bộ Công an theo số điện thoại như sau.

069 23 20 160.